Bão số 3 suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, gây ra mưa lớn, gió giật mạnh tại thành phố Hải Phòng.
Trên nhiều tuyến đường tại địa phương thì ghi nhận cây lớn gãy đổ ngổn ngang do mưa bão.
Nằm trong vùng ảnh hưởng của bão số 3, từ khoảng 3 giờ sáng nay tại Hải Phòng bắt đầu có mưa to kèm gió lớn.
Đến gần 6 giờ cùng ngày, gió giật mạnh đã khiến nhiều cây lớn trên địa bàn bị gãy đổ.
Các tuyến đường Bến Bính, Hồ Sen, Mê Linh, Nguyễn Đức Cảnh, Trần Quang Khải có nhiều cây gãy đổ.
Khiến giao thông tại đây bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Ngoài ra, mưa lớn từ 3 giờ sáng khiến nhiều tuyến đường như Tô Hiệu, Bạch Đằng, Lê Lợi, Chợ Ga, Cát Dài, Hùng Vương bị ngập lụt.
Để khắc phục sự cố sau bão số 3, ngay từ sáng sớm, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hải Phòng.
Công nhân các công ty môi trường thoát nước, cây xanh đã ra đường dọn dẹp, bảo đảm an toàn giao thông.